Do nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng, dẫn đến rác thải sinh hoạt cũng đang gia tăng theo cấp số nhân.
Cùng với một thực tế hiện đang diễn ra khá phổ biến ở nhiều khu dân cư, đó là việc xả rác bừa bãi, rác được vứt ở bất kỳ nơi đâu.
Và chất đống ven các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ từ đường làng đến sông suối.
Phóng sự sau được ghi nhận tại một con sông của huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Từ nhiều năm nay, người dân phố Thông Huề, xã Thông Huề, Trùng Khánh phải sống chung với rác thải sinh hoạt.
Do không có người thu gom, không có nơi tập kết dẫn đến mạnh ai người nấy vứt.
Thấy chỗ nào có thể vứt được rác là người dân tận dụng vứt.
Vì vậy rác tràn ngập đường vào chợ, khu đình chợ, sau trụ sở ủy ban xã, khu vực ven sông và lòng sông.
Rất nhiều, kể cả bờ sông hai bên, cả khu dưới khu trên là rất là có mùi. Đấy. Nước sông thì đục lờ lờ này, không ai dám xuống rửa chân tay đâu.
Hai bên bờ sông toàn rác bốc mùi hôi thối, ngay gần đó còn có trường tiểu học xã Thông Huề.
Nếu tình trạng này còn kéo dài sẽ gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của hàng trăm cô trò.
Cũng như nhân dân nơi đây, mặc dù đã nhiều lần người dân kiến nghị lên chính quyền.
Nhưng cũng chưa thể giải quyết được tình trạng này.
Yêu cầu các cán bộ cơ quan ấy ở trên ấy là để làm một cái này, cái gì để thu cái rác ở đây đi.
Tìm hiểu về vấn đề này, chúng tôi đã có buổi làm việc với lãnh đạo xã Thông Huề thì được biết.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm nay.
chính quyền địa phương cũng rất chăn trở và đang khẩn trương tìm cách giải quyết trong năm hai nghìn hai mươi
2017. Hiện nay thì với sự chỉ đạo của cấp trên cũng như là với sự cố gắng nỗ lực của cấp ủy chính quyền địa phương.
Hiện nay chúng tôi đang tổ chức.
Thi công cái khu xử lý môi trường theo quy hoạch nông thôn mới.
Ở tại cái Lúng Han xóm Gốc Chia.
Sau khi thi công xong thì sẽ thành lập cái hợp tác xã môi trường.
Là sẽ tổ chức thu gom với là cho khu xử lý để mà giải quyết cái vấn đề nan giải mà tồn tại.
Cũng rất là nhiều năm nay.
Một cái trong những cái bức xúc đối với cái địa phương.
Người dân rất muốn được sống trong môi trường trong sạch.
nhưng nếu chính quyền địa phương không có thể sống trong môi trường trong sạch
Thì việc bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng sẽ là chuyện một sớm một chiều.